Ngày mai, hàng triệu thí sinh trên cả nước sẽ bắt đầu bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Một kỳ thi được tổ chức trong bối cảnh hết sức đặc biệt.
Và một trong những vấn đề đang được dư luận quan tâm là công tác chống gian lận thi bằng công nghệ cao.
Sẽ được thực hiện thế nào khi kỳ thi được tổ chức trong điều kiện dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp?
Và thí sinh được khuyến nghị đeo khẩu trang trong phòng thi.
Phòng thi, trang thiết bị phục vụ thi đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Hệ thống camera giám sát đã được hoàn thiện, bàn giao.
Công tác tập huấn cho cán bộ coi thi, các phương án tương ứng với từng kịch bản đã được vạch sẵn.
Tuy nhiên, tâm lý căng thẳng, lo lắng đối với cán bộ tham gia công tác coi thi năm nay là điều khó tránh.
Khi mà dịch bệnh cũng như các thiết bị gian lận thi cử ngày càng phức tạp và khó kiểm soát.
Kiểm tra được gian lận thì cái đấy là phải có một cái bộ phận khác. Hiện đối với các thầy cô giáo, chúng tôi chỉ làm được những cái việc là ở trên là theo quy chế, theo đúng quy chế hiện nay. Thế còn nếu để xem xét được các cái trang thiết bị đó nó có ảnh hưởng đến và nó như thế nào thì cái đấy là một bộ phận khác.
Đấy là Bộ Công an người ta hướng dẫn.
Lo lắng đối với cán bộ coi thi là điều dễ hiểu khi mà vừa qua 200 bộ sản phẩm với 23 mặt hàng.
Với hàng trăm thiết bị ghi âm, ghi hình, định vị, ngụy trang dưới hình thức chiếc đồng hồ, bút, USB, mũ lưỡi chai, cúc áo.
Vừa bị cơ quan chức năng phát hiện và thu giữ ngay tại Hà Nội.
Chúng được giao bán với tên gọi dụng cụ thi cử.
Các đối tượng khai nhận mới bán được hơn 100 thiết bị là camera trên ba trang web.
Các thiết bị ghi âm, ghi hình định vị này được ngụy trang khéo léo.
Người mua hàng được hướng dẫn cách dùng, các thủ thuật nghe, đọc, chép bài.
Qua kinh nghiệm của chúng tôi trong cái công tác bảo vệ thi trong nhiều năm.
Thì chúng tôi thấy rằng là thiết bị công nghệ cao có tân tiến đến bao nhiêu.
Thì cũng sẽ dễ dàng phát hiện được nếu mà giám thị tham gia thực hiện đúng cái trách nhiệm của mình.
Năm nay do dịch covid mười chín.
Nên việc phòng chống gian lận thi cử.
Sẽ khó khăn hơn khi các thí sinh đeo khẩu trang trong phòng thi.
Do vậy, Cục An ninh mạng, Bộ Công an sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để chủ động ngăn chặn nếu có xuất hiện tình trạng sử dụng công nghệ cao trong gian lận thi cử.